Ngày 22 tháng 9, tại khu di tích quốc gia ở xã Xuân Lam và thị trấn Lam Sơn, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đã long trọng khai mạc lễ hội Lam Kinh 2016, kỷ niệm 598 năm khởi nghĩa Lam Sơn.
Và 583 năm ngày mất của anh hùng dân tộc Lê Lợi.
Lễ khai mạc được tổ chức theo nghi thức truyền thống, sau phần rước kiệu Lê Thái Tổ và Trung túc Vương Lê Lai.
Tiếp đến là lễ dâng hương tưởng niệm Lê Thái Tổ cùng các nghĩa sĩ Lam Sơn, nổi trống khai hội, đọc chúc văn, tế lễ.
Phần lễ hội được tổ chức tươi vui, tái hiện sinh động các trò diễn cung đình, các hoạt động văn hóa văn nghệ, trò diễn dân gian.
Nêu bật việc phát huy bản lĩnh khí phách, hào khí Lam Sơn trong xây dựng nền Thái Bình thịnh trị.
Lễ hội Lam Sơn là dịp ôn lại truyền thống chống giặc ngoại xâm, giữ nước, xây dựng đất nước thế kỷ 15.
Khắc ghi công lao của các bậc tiền nhân, tiên tổ nhằm phát huy truyền thống yêu nước, cách mạng.
Phấn đấu xây dựng Thanh Hóa trở thành tỉnh khá của cả nước vào năm 2020, đến năm 2030 cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.